Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thông qua nghị quyết quy định các nguyên tắc, tiêu chí và định mức phân bổ vốn đầu tư công nguồn ngân sách nhà nước giai đoạn hai nghìn.
Và trong đó nghị quyết nhấn mạnh nguyên tắc đó là ưu tiên đầu tư cho vùng khó khăn và đặc biệt khó khăn.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhất trí các dự án thuộc các chương trình mục tiêu có trong kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn 2016-2020 đã bố trí vốn đầu tư công, nguồn ngân sách nhà nước hàng năm nhưng còn thiếu vốn, chuyển tiếp sang giai đoạn 2021-2025, được sắp xếp vào 13 ngành lĩnh vực theo quy định của Luật Ngân sách nhà nước.
Bên cạnh đó, thống nhất việc không quy định tổng mức hỗ trợ vốn đầu tư phát triển của ngân sách trung ương cho ngân sách địa phương không quá 30%.
Không bao gồm vốn thực hiện các chương trình mục tiêu quốc gia.
Và dự án ODA. Về các nguyên tắc phân bổ vốn đầu tư công, nguồn ngân sách nhà nước giai đoạn 2021-2025.
Ủy ban Tài chính và Ngân sách thống nhất với Chính phủ.
Việc bổ sung nguyên tắc ưu tiên vùng khó khăn và đặc biệt khó khăn.
Và các dự án phòng chống thiên tai, ứng phó với biến đổi khí hậu, sạt lở bờ biển, an ninh nguồn nước và lĩnh vực thủy lợi.